sáng bốn tháng tám tại hải phòng đảng bộ quân chủng hải quân đã khai mạc đại hội đại biểu đảng bộ quân chủng lần thứ mười ba nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Trong nhiệm kỳ qua, Quân chủng Hải quân đã nỗ lực vượt qua khó khăn thử thách, lãnh đạo tổ chức thực hiện thắng lợi toàn diện các nhiệm vụ.
Trong nhiệm kỳ tới, Đảng bộ Quân chủng Hải quân quán triệt sâu sắc và triển khai thực hiện nghiêm túc nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Các nghị quyết của Bộ Chính trị, Quân ủy Trung ương, Đại hội Đảng bộ Quân đội lần thứ 11.